Sáng ngày hôm nay, mùng 4 tháng 11, một vụ nổ lớn xảy ra tại gia đình một người dân ở huyện An Lão, thành phố Hải Phòng khiến một người tử vong.
Thông tin ban đầu vào khoảng 8 giờ sáng nay, tại căn bếp cũ dùng để chứa đồ đạc của gia đình một người dân sinh năm 1985.
Ở xóm Câu Đông, xã Quang Trung, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng xảy ra nổ lớn khiến người đàn ông này thiệt mạng.
Tại hiện trường có nhiều vật dụng, bánh pháo chưa nhồi.
Vào thời điểm phát nổ, trong nhà chỉ có nạn nhân, bố mẹ đẻ anh ở nhà bên cạnh, vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Công an xã Ninh Sơn, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đang xác minh truy tìm các đối tượng liên quan đến vụ hành hung một người phụ nữ khiến người này nhập viện.
Nạn nhân được xác định là bà Phạm Thị Mỹ Lan, trú tại xã Ninh Sơn, thị xã Ninh Hòa.
Bà Lan cho biết vào chiều ngày 1 tháng 11, bà đang ở nhà thì bất ngờ bị một nhóm thanh niên khoảng 6 người.
Xông vào đánh dã man. Hình ảnh từ camera an ninh ghi lại cho thấy nhóm thanh niên dùng ống sắt, hung khí xông vào nhà tìm ông Hòa, là người sống chung với nhau như vợ chồng với bà Lan.
Tuy nhiên, vì không tìm thấy ông Hòa nên nhóm thanh niên đã hành hung bà Lan. Hiện công an xã Ninh Sơn, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đang truy xét hành tung của nhóm đối tượng này.
Sau gần 20 năm lẩn trốn, một đối tượng truy nã đặc biệt nguy.
Hiểm đã bị công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng liên quan bắt giữ.
Đối tượng là Sông A Hở, trú tại bản Lũng Xá, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La ra quyết định truy nã vào ngày 22 tháng 2 năm 2005 về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình bắt giữ đối tượng Hờ, người nhà của đối tượng đã lôi kéo, chống đối, dùng gạch đá ném về phía lực lượng truy bắt nhằm giải thoát cho đối tượng, khiến hai xe ô tô của tổ công tác bị hư hỏng. Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Vào chiều tối ngày hôm qua, hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc phòng hình sự Công an tỉnh Cà Mau đã chia làm nhiều mũi kiểm tra và bắt quả tang nhiều đối tượng, trong đó có cả nữ đang tham gia đánh bài ăn tiền tại khóm Sa Phô, thị trấn Năm Căn, huyện Năm Căn, tỉnh Cà Mau.
Tại phòng ngủ của Lâm Minh Tuấn có 13 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bài ăn tiền đã bị tạm giữ. Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 43 lá bài tây đã qua sử dụng, 50 bộ bài tây chưa sử dụng, 143 điện thoại di động. Kiểm tra trên người các đối tượng và xung quanh chiếu bạc, tạm giữ số tiền trên 170 triệu đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Lâm Minh Tuấn cùng với một đối tượng tổ chức cho các đối tượng khác đánh bài ăn tiền tại nhà của Tuấn để thu tiền. Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý.
Một đường dây buôn lậu điện thoại di động, máy tính bảng, máy tính xách tay từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh do đối tượng Ngô Tấn Đạt trú tại phường 6, quận 10 cầm đầu vừa bị triệt phá. Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố, bắt tạm giam Ngô Tấn Đạt và Nguyễn Văn Giang về tội buôn lậu.
Ngày 26 tháng 10, trinh sát bắt quả tang Nguyễn Văn Giang khi đang nhận các thùng xốp chứa điện thoại di động nhập lậu để chuyển vào kho hàng tại địa chỉ 157 Hưng Phú, phường 8.
Quận 8. Khám xét khẩn cấp kho hàng trên, lực lượng công an thu giữ 3.948 điện thoại di động nhãn hiệu iPhone các loại, 3 máy tính bảng, 20 thiết bị định vị AirTag, ước tính trị giá khoảng 30 tỷ đồng và các tài liệu, dữ liệu có liên quan.
Nguyễn Văn Giang khai đã nhận và cất giấu số hàng này theo chỉ đạo của Ngô Tấn Đạt.
Kết quả điều tra xác định, từ tháng 12 năm 2021 đến thời điểm bị bắt, các đối tượng đã vận chuyển chót lọt trên 22.000 điện thoại di động, máy tính xách tay, máy tính bảng các loại.

Trang cùng về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng. Trước đó, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can bắt tạm giam Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng nhiều đồng phạm. Đến tháng 3 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 5 bị can thuộc đoàn thanh tra liên ngành thuộc Đoàn Thanh tra Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Mới đây nhất, ngày 25 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố với 7 bị can trong vụ án xảy ra tại ngân hàng SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Nhưng các bị can đã bỏ trốn nên Bộ Công an đã ra quyết định truy nã.
Một đường dây buôn lậu điện thoại di động, máy tính bảng, máy tính xách tay.
Từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh do đối tượng Ngô Tấn Đạt, trú phường 6, quận 10 cầm đầu vừa bị triệt phá.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố, bắt tạm giam Ngô Tấn Đạt và Nguyễn Văn Giang về tội buôn lậu.
Ngày 26 tháng 10, trinh sát bắt quả tang Nguyễn Văn Giang khi đang nhận các thùng xốp chứa điện thoại di động nhập lậu để chuyển vào kho hàng tại địa chỉ 157 Hưng Phú, phường 8, quận 8.
Khám xét khẩn cấp kho hàng trên, lực lượng công an thu giữ 3.948 điện thoại di động nhãn hiệu iPhone các loại.
Ba máy tính bảng, 20 thiết bị định vị e-tag ước tính trị giá khoảng 30 tỷ đồng và các tài liệu, dữ liệu có liên quan.
Nguyễn Văn Giang khai đã nhận và cất giấu số hàng này theo chỉ đạo của Ngô Tấn Đạt.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 12 năm 2021 đến thời điểm bị bắt, các đối tượng đã vận chuyển chót lọt trên 22.000 điện thoại di động.
Máy tính xách tay, máy tính bảng các loại từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh, ước tính giá trị khoảng 300 tỷ đồng.
Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam hai nam thiếu niên có hành vi thông chốt và tấn công lực lượng cảnh sát giao thông.
Hai đối tượng bị khởi tố gồm Phan Văn Hiếu sinh năm 2007 và Nguyễn Hoàng Bảo sinh năm 2006 cùng trú tại thành phố Việt Trì.
Trước đó vào ngày 26 tháng 10, tổ công tác của công an thành phố Việt Trì thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông tại đường.
Hùng Vương, phường Vân Phú, thành phố Việt Trì. Đến khoảng 20 giờ 30 phút cùng ngày, tổ công tác phát hiện có 5 thanh niên đi trên 3 xe mô tô.
Che biển số bằng khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm. Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra xử lý.
Thì nhóm này không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy. Sau đó nhóm này quay lại dừng xe ở bên chiều đường đối diện.
Rồi dùng ba vỏ chai bia ném vào vị trí tổ công tác, khiến một thành viên của tổ công tác bị thương.
Kết quả điều tra xác định nhóm thanh niên gồm 5 người.
Bao gồm Hiếu và Bảo, cả năm đều chưa có giấy phép lái xe. Hiện cơ quan công an cũng đang điều tra.
Xác minh ba người còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an xã Ninh Sơn, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đang xác minh.
Truy tìm các đối tượng liên quan đến vụ hành hung một người phụ nữ khiến người này nhập viện.
Nạn nhân được xác định là bà Phạm Thị Mỹ Lan, chú xã Ninh Sơn, thị xã Ninh Hòa.
Bà Lan cho biết vào chiều ngày 1.
Bà đang ở nhà thì bất ngờ bị một nhóm thanh niên khoảng 6 người xông vào đánh dã man.
Hình ảnh từ camera an ninh ghi lại cho thấy nhóm thanh niên dùng ống sắt.
Hung khí xông vào nhà tìm ông Hòa là người sống chung với nhau như vợ chồng với bà Lan.
Tuy nhiên vì không tìm thấy ông Hòa nên nhóm thanh niên đã hành hung bà Lan.
Hiện công an xã Ninh Sơn, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đang truy xét hành tung của nhóm đối tượng này.
Thưa quý vị.
Huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang tiếp giáp với nhiều tỉnh thành như Cần Thơ, Vĩnh Long, Sóc Trăng.
Và có nhiều tuyến quốc lộ đi qua.
Để chủ động bảo đảm an ninh trật tự.
Thời gian qua, công an huyện đã tăng cường công tác tuần tra.
Kịp thời phát hiện, bắt giữ nhiều đối tượng tội phạm lưu động nguy hiểm.
Qua công tác tuần tra vũ trang.
Mới đây, Công an xã Đông Phước A, huyện Châu Thành bắt được đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp là Lưu Kim Lâm.
Sinh năm 1965, cùng nhiều công cụ gây án.
Khai vừa từ tỉnh Sóc Trăng đến huyện Châu Thành tìm tài sản để trộm nhưng chưa kịp thì bị bắt.
Ngoài ra, Lâm còn thừa nhận đã thực hiện 4 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Châu Thành.
Thì trong thời gian vừa qua, tình hình tội phạm, đặc biệt là tội phạm cướp giật tài sản.
Tội phạm trộm cắp tài sản thì xảy ra thường xuyên tại nhiều địa bàn.
Nhận định tình hình trên thì lực lượng công an xã đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Phối hợp với lực lượng quân sự trong tuần tra vũ trang.
Đặc biệt là các tuyến lộ nông thôn sâu và các thời gian trọng điểm như từ 0 giờ đến 4 giờ sáng.
Thì qua 2 tháng gần đây thì lực lượng đã phát hiện và bắt 4 vụ, 4 đối tượng.
Các đối tượng chủ yếu là người ngoài địa bàn thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Mới đây, tổ tuần tra công an huyện Châu Thành và công an thị trấn Ngã Sáu phát hiện đối tượng Huỳnh Tuấn Vũ.
Sinh năm 1997, trú tại thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành.
Điều khiển xe mô tô có dấu hiệu khả nghi.
Nên tiến hành kiểm tra, bắt quả tang Vũ cất giấu 8 bịch ma túy đá có tổng khối lượng gần 2,2 gram.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố Huỳnh Tuấn Vũ để điều tra về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Đâu mày cầm lên coi.
Hơn 2 tháng trở lại đây, từ công tác tuần tra.
Công an huyện Châu Thành đã phát hiện 6 vụ tội phạm về trật tự xã hội, kinh tế, ma túy.
Bắt 8 đối tượng, đa số là người ngoại tình.
Định về tình hình tội phạm về trật tự xã hội cũng như kinh tế, ma túy từ nay đến cuối năm thì diễn biến rất phức tạp, đặc biệt là trước Tết Nguyên đán năm 2024.
Xuất phát từ vấn đề đó thì được sự chỉ đạo của ban lãnh đạo công an huyện.
Đội cảnh sát hình sự là chủ động xây dựng kế hoạch phối hợp với các đội nghiệp vụ như công an các xã thị trấn.
Tăng cường tuần tra vũ trang nhưng mật phục khép kín địa bàn, đặc biệt là vào giờ là từ 0 giờ đến 3 giờ sáng.
Hai là tập trung vào các tuyến địa bàn trọng điểm và cũng như các đối tượng là thường xuyên có tiền án tiền sự gây gối tự đánh nhau.
Như có hành vi vi phạm pháp luật.
Tập trung để răn đe, kéo giảm tội phạm trong thời gian tới.
Trước dự báo về tình hình tội phạm từ nay đến cuối năm diễn biến phức tạp.
Bên cạnh công tác tuần tra của lực lượng công an, người dân cũng cần hết sức cảnh giác.
Không được chủ quan trong việc bảo vệ tài sản, tích cực tham gia cùng cơ quan công an.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Sáng nay, một vụ nổ lớn xảy ra tại gia đình người dân ở huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Khiến một người tử vong.
Thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ sáng ngày 4 tháng 11.
Tại căn bếp cũ dùng để chứa đồ đạc của gia đình anh Đào Xuân Quy.
Sinh năm 1985, tại xóm Câu Đông, xã Quang Trung, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Xảy ra nổ lớn khiến người đàn ông này thiệt mạng.
Tại hiện trường có nhiều vật dụng, bánh pháo chưa nhồi.
Vào thời điểm phát nổ, trong nhà chỉ có nạn nhân, bố mẹ đẻ anh ở nhà bên cạnh.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ nổ bình ga tại Quảng Ngãi khiến 9 nạn nhân bị thương.
Bệnh viện Đà Nẵng cho biết trong đó có 3 nạn nhân đang trong tình trạng nguy kịch.
Trước đó khoảng 14 giờ ngày 3 tháng 11.
Tại khu vực hầm chứa hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghiệp tàu thủy Dung Quất.
Công ty GQS, trụ sở tại khu kinh tế Dung Quất.
Xảy ra vụ nổ bình ga khiến 9 công nhân bị bỏng.